Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng mới có thông báo về việc mở rộng thu hồi sản phẩm kem Häagen-Dazs.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Ân Nam nhập khẩu và phân phối.
Công ty Ân Nam khuyến cáo người tiêu dùng vì quyền lợi và an toàn của chính mình.
Cần nhanh chóng mang sản phẩm đến các chi nhánh của công ty.
Hoặc tất cả các nhà phân phối hoặc nhà bán lẻ gần nhất để thu hồi.
Trước đó, công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Ân Nam đã thông báo chương trình thu hồi.
953 hộp kem Häagen-Dazs vị vani loại 473 ml và 100 ml có hạn sử dụng trước ngày 7 tháng 3 năm 2023.
Nguyên nhân thu hồi là do nhà sản xuất General Mills đã quyết định chủ động thu hồi tự nguyện sản phẩm kem Häagen-Dazs vị vani.
Sau khi xác định vấn đề xảy ra đối với nguyên liệu từ một trong các nhà cung cấp.